Tại Hà Nội, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao nước Angola Jorge Rebelo Pinto Chikoti.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhiệt liệt hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của ngài Jorge Lebelo Pinto Chikoti.
Bộ trưởng Ngoại giao Angola coi đây là biểu hiện sinh động của mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Angola.
Bộ trưởng Ngoại giao Jorge Lebelo Pinto Chikoti bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được sang thăm chính thức Việt Nam.
Về quan hệ song phương, Bộ trưởng Jorge Lebelo Pinto Chikoti khẳng định mong muốn Angola và Việt Nam tăng cường và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Nhấn mạnh ưu tiên hợp tác trong các lĩnh vực mà hai bên có nhu cầu và thế mạnh như nông nghiệp hay giáo dục.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam coi trọng củng cố và phát triển quan hệ với các nước bạn bè truyền thống ở châu Phi.
Trong đó có Angola, sẵn sàng chia sẻ với Angola những kinh nghiệm trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Angola.
Đã nhất trí việc các bộ ngành của hai nước tiếp tục và tích cực phối hợp triển khai các biện pháp cụ thể nhằm tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực trọng tâm.
Đồng thời mở rộng hợp tác sang một số lĩnh vực khác mà hai nước có tiềm năng như y tế, viễn thông, đẩy mạnh triển khai các hiệp định.
Thỏa thuận đã ký kết cũng như nhanh chóng đàm phán và ký kết các hiệp định mới nhằm tạo khuôn khổ pháp lý cho quan hệ hợp tác giữa hai nước.